Chặt chẽ hữu cơ với các kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021-2025 đã được Quốc hội quyết định thông qua, cũng như chương trình tổng thể về phòng chống dịch COVID-19. Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu chính phủ, các cấp, các ngành điều hành linh hoạt, phối hợp chặt chẽ, hài hòa, hiệu quả chính sách tài khóa, tiền tệ và các chính sách vĩ mô khác, kiểm soát chặt chẽ lạm phát, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế, chỉ sử dụng bội chi ngân sách nhà nước để chi đầu tư phát triển theo đúng quy định của pháp luật.

Hội, Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, các cấp, các ngành, các cơ quan trong bộ máy nhà nước, các đoàn đại biểu Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội khẩn trương tổ chức triển khai thực hiện nhanh chóng, kịp thời các luật, nghị quyết vừa được thông qua sớm nhất, phát huy hiệu quả và đi vào cuộc sống, khắc phục tình trạng đầu năm thì đủng đỉnh, cuối năm vội vàng.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh, với việc tổ chức thành công kỳ họp bất thường lần thứ nhất, chúng ta có bài học quý.
Để những kỳ họp bất thường trở thành hoạt động bình thường của Quốc hội nhằm đáp ứng kịp thời đòi hỏi cấp bách của thực tiễn. Tinh thần và kết quả của kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15 đã tạo ra những khí thế mới, thời cơ mới, cùng với các chính sách mới được ban hành, sự điều hành quyết liệt của chính phủ, sự vào cuộc của các cấp, các ngành và cả hệ thống chính trị, sự ủng hộ, đồng lòng của nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Chúng ta tin tưởng sẽ thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2022.
và cả giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
2021-2025. Ngay sau khi kỳ họp bất thường thứ nhất Quốc hội khóa 15 kết thúc, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo thông tin về kết quả kỳ họp.
Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc triển khai nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội vừa được Quốc hội thông qua tại phiên bế mạc kỳ họp.
Đại diện Văn phòng Quốc hội cho biết, nghị quyết được ban hành đã bám sát chủ trương, định hướng của Đảng, đưa ra các chính sách hỗ trợ với quy mô, nguồn lực đủ lớn, có mục tiêu trọng tâm, trọng điểm, xác định đúng đối tượng cần hỗ trợ.
Thời gian thực hiện chủ yếu trong 2 năm 2022 và 2023 với lộ trình thích hợp để nâng cao năng lực phòng chống dịch COVID-19, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đưa thêm được một lượng tiền nhất định vào trong nền kinh tế.
Trong nghị quyết này thì có giao cho.
Chính phủ rà soát trên cơ sở cái nguyên tắc tiêu chí mà như là tôi vừa nói nêu đấy, để chọn dự án đúng tiêu chí, báo cáo lại Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến trước khi thực hiện cái việc phân bổ và triển khai thực hiện.
Liên quan đến vụ việc tại công ty Việt Á được dư luận quan tâm thời gian qua, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho biết, nghị quyết kỳ họp cũng đã nêu rõ nâng cao năng lực quản lý nhà nước, đặc biệt là trách nhiệm quản lý của ngành y tế.
Trong lĩnh vực dược và trang thiết bị y tế, tăng cường kiểm soát chặt chẽ việc mua sắm công và thanh tra, kiểm tra, giám định, kiểm định chất lượng thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế.
Chủ động phát hiện sớm các vi phạm, hành vi lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Và khẳng định rất rõ là tập trung khẩn trương, quyết liệt mở rộng điều tra, làm rõ việc giao nhiệm vụ, nghiên cứu, nghiệm thu, chuyển giao, cấp phép lưu hành, hiệp thương giá.
Tổ chức sản xuất, chất lượng sản phẩm, mua bán kit xét nghiệm COVID-19 và các cái vi phạm pháp luật khác liên quan đến công ty Việt Á.
Và một cái nguyên tắc rất là rõ là xử lý nghiêm minh các cái tổ chức cá nhân vi phạm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không chịu bất kỳ sự ép và sự can thiệp trái pháp luật nào.
Cũng trong buổi họp báo hôm nay, đại diện Văn phòng Quốc hội cũng đã thông tin thêm.
Về một số vấn đề khác như việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian tới, các vấn đề về lộ trình triển khai các gói hỗ trợ để phục hồi và phát triển kinh tế.
Kỳ họp bất thường lần thứ nhất thể hiện tinh thần đổi mới, kịp thời đưa ra những quyết sách để giải quyết các vấn đề cấp bách trong thực tiễn hiện nay.
Đó là nhận định được nhiều đại biểu đưa ra sau khi kết thúc kỳ họp, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại kỳ họp này, nhiều đại biểu khẳng định với những nghị quyết và chính sách.
Đã được thông qua sẽ tháo gỡ và giải quyết hiệu quả những vướng mắc về cơ chế chính sách đang tồn tại.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công cuộc phát triển kinh tế xã hội trong những năm tiếp theo và giai đoạn hai nghìn.
Kỳ họp này thì cũng không xa lắm so với lại kết thúc của kỳ họp thứ hai.
Điều ấy nó cho thấy rằng là những vấn đề mà chúng ta đưa ra để mà thảo luận trong kỳ họp bất thường này.
Đều là những vấn đề hết sức là cấp bách cần phải giải quyết để đáp ứng yêu cầu cuộc sống.
Nó cũng thể hiện rất rõ cái công tác lập pháp của chúng ta đấy là phải rất là kịp thời để đáp ứng ngay những vấn đề của cuộc sống mà đặt ra.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng khẳng định việc tổ chức kỳ họp bất thường là đúng theo quy định của hiến pháp.
Việc này cũng tạo điều kiện, tiền đề cho những kỳ họp bất thường tiếp theo để giải quyết những yêu cầu cấp bách trong cuộc sống.
Theo quy định của Hiến pháp thì Quốc hội ngoài kỳ họp thường kỳ một năm hai kỳ thì có quyền.
Để xem xét khi quyết định những nội dung để có thể tổ chức những kỳ họp bất thường.
Áp dụng cái quy định này của hiến pháp là điều cực kỳ cần thiết để đảm bảo là vì Quốc hội không thể đơn giản là đứng ngoài.
Mà Quốc hội phải luôn luôn ở đồng hành, cùng đi cùng với dòng chảy của dân tộc, dòng chảy của đất nước.
Cùng với đất nước để mà trong cái hoạt động liên quan đến lập pháp, giám sát.
Quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước để cùng với đất nước để đi lên.
Nổi bật nhất thời gian qua cho thấy việc.
Đất ở Thủ Thiêm đã đem lại cho ngân sách nhà nước số tiền là 24.500. Sáng nay tại Hà Nội, Đảng bộ.